Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Lao động Tp Hcm vừa thông báo kết quả khảo sát thị trường lao động Tp Hcm năm 2019, dự báo nhu cầu nhân lực năm 2020.
Theo thống kê nhu cầu tìm việc cho thấy, lao động đã qua đào tạo có trình độ đại học trở lên chiếm 57,53%, cao đẳng 22%, trung cấp 6,62%, sơ cấp nghề 2,91%.
Tập trung ở một số vị trí việc làm trong các ngành tài chính ngân hàng, kế toán tài chính, công nghệ thông tin, quản trị kinh doanh.
Dự báo nhu cầu nhân lực tại tp hcm năm 2020 cần khoảng 323 chỗ làm việc, trong đó có 135 chỗ làm việc mới.
Tập trung ở các ngành kinh doanh thương mại, dịch vụ phục vụ, vận tải kho bãi, dệt may giày da, cơ khí tự động hóa, dịch vụ thông tin tư vấn, chăm sóc khách hàng.